Tổng cục Hải quan cho biết lực lượng chức năng của đơn vị này vừa phát hiện bắt giữ một xuồng máy vận chuyển trái phép 29.000 bao thuốc lá ngoại trong vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Theo đó, ngày 25 tháng 11, tại vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam, Hải đội kiểm soát trên biển khu vực miền Bắc, Hải đội 1, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan đã phát hiện 3 xuồng gắn máy đang chuyển hàng.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã nổ máy với mục đích chạy trốn, trong đó bỏ lại một xuồng máy cùng với 29.000 bao thuốc lá các loại.
Tổng cục Hải quan cũng đánh giá tình hình buôn lậu và gian lận thương mại, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới trên tuyến biển diễn biến vô cùng phức tạp với các phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Trong đó tập trung vào một số mặt hàng quan trọng như xăng dầu, rượu ngoại, thuốc lá ngoại, mỹ phẩm, pháo nổ, pháo hoa, vải, quần áo may mặc, giày dép, gia cầm, hải sản và các loại hàng hóa gia dụng khác phục vụ Tết Nguyên đán 2019 tại các địa bàn khu vực Móng Cái, Quảng Ninh và khu vực Cảng Hải Phòng.